Thì xin mời quý vị hãy cùng bắt đầu chương trình với điểm nóng an ninh trật tự.
Ép buộc một bé gái 13 tuổi vào nhà nghỉ để quan hệ tình dục.
Khi bị chống cự thì đã sát hại nạn nhân.
Sau đó giao cấu với thi thể rồi lấy đôi bông tai của nạn nhân và bỏ trốn.
Chỉ sau một ngày gây án, nghi phạm Võ Hoàng Khang.
Trú tại huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở quận Bình Tân, tp Hcm.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre.
Khởi tố để điều tra về các tội danh.
Hiếp dâm người dưới 16 tuổi, giết người và cướp tài sản.
Chiều ngày 15 tháng 6, tại khu vực bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Công an Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã triệt xóa điểm phức tạp về ma túy.
Bắt giữ đối tượng Kha Văn Bảy, trú tại huyện Tương Dương.
Thu giữ 7 khẩu súng tự chế, 17 viên đạn, 50 viên ma túy tổng hợp, 2,5 gram heroin.
Bảy là đối tượng đặc biệt nguy hiểm, thường sử dụng lựu đạn và súng quân dụng khi mua bán ma túy.
Hai đối tượng Nguyễn Văn Huỳnh Thiện và Vũ Minh Tiến cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Thống Nhất khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của Tiến, thu giữ 18 gói ma túy đá có trọng lượng hơn 305 gram, 88 viên thuốc lắc.
Tiến khai nhận mua số ma túy trên với giá 200 triệu đồng để về bán lẻ cho con nghiện.
Làm khống các hóa đơn chứng từ để chiếm đoạt tổng số tiền gần 500 triệu đồng từ nguồn ngân sách nhà nước.
Hai đối tượng Nguyễn Dạ Thảo, nguyên hiệu trưởng trường tiểu học Võ Thị Sáu.
Và Nguyễn Đoàn Bảo Như, nguyên kế toán trường tiểu học Võ Thị Sáu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can tạm giam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tham ô tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Kiểm tra công ty cổ phần công nghệ cao UEPHA có địa chỉ tại xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang phát hiện thu giữ 16 thùng chứa các viên nang.
Và 13 thùng chứa vỏ hộp giấy, hộp nhựa, tem nhãn collagen.
Đối tượng Vũ Văn Sĩ là giám đốc công ty thừa nhận đã đặt mua các viên nang.
Sau đó làm giả các loại vỏ hộp nhãn mát để đóng gói thành sản phẩm collagen.
Của các công ty khác. Công an tỉnh Bắc Giang cũng tạm giữ Ong Thị Vân là người có liên quan.
Khám xét nhà kho và trụ sở công ty của Vân và Sĩ thu giữ 76 thùng hàng.
Thưa quý vị, sử dụng chiêu trò để câu view, câu like, câu tương tác không còn là câu chuyện mới trên không gian mạng.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn không từ bỏ bất kỳ thủ đoạn nào để đạt được mục đích này.
Thậm chí là cả cắt ghép video sai sự thật, thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng.
Tay cho hành vi này tiếp tục tái diễn. Có nên yêu một chàng trai làm nghề phụ hồ? Bạn nghĩ sao khi có người yêu đi xe số? Bạn nghĩ sao về trai Bắc? Với hàng loạt nội dung gắn cho nhiều video cắt ghép một cách tỉ mỉ để thu hút lượt view, tương tác. Tuy nhiên, hình ảnh được cắt ghép với nội dung là hoàn toàn sai sự thật.
Và những hệ lụy khôn lường có thể xảy ra với không chỉ những cá nhân bị lấy hình ảnh để gán vào những video này.
Mà ngay cả những cư dân mạng bị đánh lừa bởi thông tin sai.
Chỉ để tăng tính tương tác hay lượt view, like, chia sẻ nội dung một cách không có kiểm soát.
Tiếp cận vấn đề dưới nhiều góc độ khác nhau.
Đã có không ít cư dân mạng lên án mạnh mẽ hành vi cắt ghép video sai sự thật.
Và cho rằng cần có biện pháp mạnh mẽ để xử lý hành vi này.
Bởi những tác hại của những thông tin sai hay những ảnh hưởng tiêu cực.
Mà những nội dung bẩn trên mạng xã hội là vô cùng nguy hiểm.
Và không thể đo lường hết được hậu quả với nhiều người.
Cắt ghép video bôi nhọ phụ nữ là không thể chấp nhận được.
Mà sao nhiều người không nhận ra cắt ghép hay sao mà vào tương tác nhiều vậy?
Có nhiều người bất chấp để làm content bẩn thế.
Phải xử lý thế nào với đối tượng này đây?
Tôi ủng hộ nạn nhân kiện ra tòa vì hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Lưu video và lên trình báo công an với hành vi đưa thông tin sai sự thật.
Làm ảnh hưởng tới danh dự nhân phẩm.
Liên quan tới hành vi này.
Mới đây, sự việc hình ảnh clip về một nữ đoàn viên sinh năm 2001.
Ở thôn Vân Tiền, xã Quảng Lưu, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bất ngờ bị cộng đồng mạng chia sẻ rộng khắp và gắn cho chị này.
Là nhân vật chính trong vụ lùm xùm.
Xảy ra tại tầng 11 trung cư Tiến Bộ, tỉnh Thái Nguyên.
Và những thông tin sai này.
Đã ảnh hưởng tiêu cực tới cuộc sống của nữ đoàn viên.
Đồng đảo cư dân mạng cho rằng.
Dù với mục đích gì thì việc cắt ghép video sai sự thật.
Cần phải bị xử lý triệt để để ngăn chặn những hành vi này có thể tiếp diễn.
Cũng phải thấy rằng hành vi cắt ghép video để quảng cáo các bài thuốc gia truyền.
Hay công dụng của các sản phẩm thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Đã gây nhức nhối trong dư luận từ lâu nay.
Tuy nhiên, việc sử dụng hình ảnh cắt ghép của một cá nhân.
Gắn vào các vụ việc hay vấn đề tiêu cực.
Ẩn chứa hiểm họa khôn lường.
Không chỉ trên môi trường mạng.
Mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới cuộc sống của mỗi người.
Theo chia sẻ của nhiều luật sư.
Hành vi ghi hình khi chưa được sự đồng ý của người khác.
Hoặc đã ghi hình rồi xuyên tạc nội dung không đúng sự thật.
Là vi phạm quyền cá nhân.
Đối với hình ảnh và quyền về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân.
Không dừng lại ở đó.
Việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Thậm chí xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Là hành vi vi phạm pháp luật.
Và phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Tôi đề nghị nâng cao mức xử phạt với hành vi này.
Không có sự thỏa hiệp trong việc đăng tải thông tin sai như vậy được.
Chúng ta cần phải tích cực kiện ra tòa.
Các vụ việc và những hành vi cắt ghép video sai trái.
Phải để pháp luật xử lý nghiêm.
Mới mong tăng cường nhận thức của nhiều người.
Trước hành vi sai trái này.
Bạn nghĩ sao về hành vi cắt ghép video sai sự thật trên mạng hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngan.
Thưa quý vị.
Mùa hè, áo chống nắng được xem là vật bất ly thân.
Với các chị em phụ nữ mỗi khi ra đường.
Và sau nhiều lần cải tiến, sáng tạo.
Thì các mẫu áo chống nắng.
Ngày càng phát huy tối đa được mục đích.
Che làn da của chị em ngày càng kín.
Vâng, có thể nói rằng là.
Nhưng chính.
Cái tự sự sáng tạo áo chống nắng đó.
Có thể che làn da từ đầu cho tới chân.
Lại trở thành tác nhân.
Gây tai nạn cho chị em khi mà tham gia giao thông.
Bởi thực tế là đã có nhiều vụ tai nạn đã xảy ra.
Mà nguyên nhân cũng xuất phát từ chiếc áo chống nắng.
Chọn áo chống nắng làm sao cho phù hợp.
Để không chỉ bảo vệ làn da.
Mà còn đảm bảo sự an toàn cho chính bản thân.
Và những người tham gia giao thông xung quanh.
Nội dung được đề cập trong câu chuyện giao thông hôm nay.
Lực lượng chức năng.
Đang cố gắng giải cứu người phụ nữ gặp tai nạn.
Khi đang lưu thông trên đường.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 7 tháng 6.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Chiếc áo chống nắng.
Chính là thủ phạm khiến người phụ nữ.
Bị tai nạn như thế này.
Khi ngồi phía sau xe máy.
Vạt dài của chiếc áo chống nắng.
Đã bị cuốn vào xích và trục bánh xe.
Kéo người phụ nữ ngã xuống đường.
Cánh tay nạn nhân.
Bị cuốn vào bánh xe máy.
Gãy gập khuỷu tay.
Người dân dù đã cố gắng tìm mọi cách.
Nhưng không thể gỡ tay nạn nhân ra được.
Nên đã báo tin cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Đây không phải là tình huống hiếm gặp.
Vâng, ra đường vào thời điểm này.
Thì rõ ràng là một vận dụng không thể thiếu.
Của chị em phụ nữ.
Đó là áo chống nắng.
Và thời trang áo chống nắng hiện nay.
Đó là trùm kín từ đầu.
Cho đến gót chân.
Và với mẫu thời trang này.
Thì như chúng ta vừa xem trong clip.
Thì nguy cơ tai nạn giao thông là rất lớn.
Áo chống nắng phổ biến nhất.
Đang được chị em lựa chọn.
Đó là mẫu áo, váy dài.
Gồm cả mũ che kín đầu.
Mặt và cả vạt áo dài.
Che kín hết chân.
Đi kèm với áo chống nắng.
Là mũ bảo hiểm.
Kính dâm và khẩu trang.
Tất cả các phụ kiện như thế này.
Đã khiến chị em phụ nữ điều khiển xe máy.
Gây nguy hiểm cho chính mình.
Và những người xung quanh.
Mùa hè như này thì.
Đặc biệt là phụ nữ.
Chúng tôi đi ra đường không thể thiếu áo chống nắng được.
Bản thân tôi mà khi mặc áo chống nắng này.
Thì đúng là cái tầm quan sát của mình cũng bị hạn chế thật.
Thấy những cái vụ tai nạn giao thông.
Mà do là áo chống nắng cuốn vào xe.
Thì cũng khiến tôi cũng hơi lo ngại.
Với thời tiết nóng như này.
Thì phụ nữ sử dụng rất nhiều áo chống nắng.
Dài đến tận chân.
Sẽ rất là nguy hiểm.
Đến chính người phụ nữ đó.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến tầm quan sát.
Thứ hai là.
Sẽ dễ gây tai nạn.
Sẽ quấn hết vào bánh xe.
Các chị bịt bọc cản hết tầm nhìn.
Của các chị quan sát.
Khi mỗi lần mà các chị rẽ trái rẽ phải.
Hoặc là chuyển làn.
Các chị thiếu quan sát trong những cái tình huống.
Các chị đổi làn.
Về cái tâm lý như tôi là một người lái xe.
Thì gặp những trường hợp như thế.
Thì nó thật là bất ngờ và rất là khó chịu.
Cho những người lái xe ô tô.
Hay là những người tham gia giao thông đi phía đằng sau.
Các chị đấy.
Nó rất xảy ra.
Về tai nạn giao thông.
Theo thống kê của cơ quan chức năng.
Vào mùa nắng nóng.
Số vụ tai nạn của chị em phụ nữ.
Do nguyên nhân từ chiếc áo chống nắng.
Lại gia tăng.
Trong điều kiện thời tiết nắng nóng gay gắt kéo dài.
kèm theo khói bụi như hiện nay.
Thì việc sử dụng các phụ kiện chống nắng.
Là cần thiết.
Nhưng cũng đừng vì mục đích chống nắng.
Mà bỏ qua sự an toàn.
Về tính mạng của chính bản thân mình.
Và những người tham gia giao thông khác.
Qua những vụ tai nạn như thế.
Thì tôi nghĩ là tôi cũng sẽ phải chọn cho mình cái.
Bộ áo chống nắng như thế nào.
Cho nó vừa che chắn nắng được.
Vừa an toàn cho bản thân.
Khi di chuyển trên đường.
Qua chương trình thì rất mong.
Mọi người khi tham gia giao thông.
Thứ nhất là khi sử dụng các phương tiện.
Để tránh nắng.
Thì cho nó phù hợp.
Một số các bạn khi tham gia giao thông.
Mặc các cái phương tiện ví dụ như áo chống nắng.
Hoặc các cái phương tiện để che chắn nắng.
Thì nó rất là rườm rà.
Và nó che khuất cái tầm.
Nhìn thì nhiều cái trường hợp.
Ví dụ khi mặc áo chống nắng thì nó khuất tầm nhìn thì lại.
Không nhìn thấy rõ đường.
Thì đi chuếnh choáng.
Gây va chạm hoặc là tai nạn giao thông.
Hôm nay kỷ niệm 55 năm.
Ngày truyền thống lực lượng xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tháng 6 năm 1967.
6 tháng 6 năm 2022.
Nhân dân là cội nguồn sức mạnh.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Lực lượng công an luôn xác định.
Phải làm tốt công tác vận động quần chúng.
Xem đây là điều kiện cơ bản.
Để nhân dân thực hiện quyền làm chủ.
Trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Để huy động sự tham gia của người dân.
Trong giải quyết những yêu cầu nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với khách mời là Đại tá Nguyễn Thanh Bình.
Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Bộ Công an.
Sẽ cùng đánh giá, nhìn nhận lại.
Những kết quả đã đạt được trong xây dựng phong trào.
Và nhiệm vụ trọng tâm.
Để lan tỏa hơn nữa, nâng cao hơn nữa.
Vai trò của nhân dân trong bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đầu tiên thì xin được cảm ơn Đại tá Nguyễn Thanh Bình.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa đại tá.
Ông có thể đánh giá cụ thể hơn là.
Việc xây dựng và duy trì các cái mô hình.
Phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong quần chúng nhân dân.
Thì có vai trò ý nghĩa như thế nào?
Trong việc đảm bảo an ninh trật tự ạ?
Như chúng ta biết là từ khi thành lập Đảng.
năm một nghìn chín trăm ba mươi và thành lập nước
năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm đến nay
Thì công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Và giữ gìn an ninh trật tự.
Trật tự an toàn xã hội.
Luôn là một cái công tác trọng yếu.
Thế và tham gia.
Vào công tác này.
Thì trong cái quá trình phát triển của lực lượng công an nhân dân.
Thì quần chúng nhân dân.
Giữ một vai trò rất là quan trọng.
Thể hiện qua chúng ta thấy là.
Qua các cuộc chiến tranh vệ quốc.
Rồi trong thời kỳ đổi mới.
Và đặc biệt trong thời gian gần đây.
Thì trên khắp đất nước chúng ta.
Từ các bản làng xa xôi.
Phun sóc đến các tổ dân phố.
Đến các cái thành phố.
Biên giới hải đảo.
Đến các vùng biên giới trọng điểm phức tạp.
Thì chúng ta thấy là có.
Hàng ngàn các mô hình phong trào quần chúng.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đã huy động được cái sức mạnh người dân.
Vào cái công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại địa bàn cơ sở.
Thế và thực tiễn chứng minh là.
Quần chúng nhân dân đã cùng với lực lượng công an.
Hỗ trợ lực lượng công an cung cấp.
Hàng chục triệu các cái nguồn tin.
Báo tố giác tội phạm.
Để giúp lực lượng công an khám phá điều tra.
Và xử lý các vụ việc phức tạp.
Ngay tại địa bàn cơ sở.
Bên cạnh đó thì quần chúng nhân dân.
Dưới sự hướng dẫn của lực lượng công an.
Cũng đã tự giác xây dựng các mô hình quần chúng.
Tự hòa giải.
Tự bảo vệ tại địa bàn cơ sở.
Ví dụ như là tổ dân phố.
Không có tệ nạn ma túy.
Cụm liên kết đảm bảo an ninh trật tự.
Dòng họ bình yên.
Giáo họ Bình Yên, vân vân.
Những cái mô hình này.
Đã giúp cho lực lượng công an.
Giải quyết kịp thời.
Các nguyên nhân điều kiện phát sinh tội phạm.
Ngay từ cơ sở.
Có thể thấy là với việc xây dựng.
các mô hình quần chúng
Mô hình phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Người dân đã ý thức được trách nhiệm và vai trò của mình.
Cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Vậy thì trong thời gian qua, Bộ Công an đã có những cái việc.
Làm cụ thể như thế nào để chúng ta có thể.
Tăng cường và củng cố lực lượng chuyên trách.
Làm cái công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như là lực lượng nòng cốt.
Đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở ạ?
Về vấn đề này thì Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã tham mưu.
Rất tích cực cho Đảng, Nhà nước.
Nhiều các cái giải pháp.
Thế và thời gian đây chúng ta thấy là.
Thứ nhất là về cái việc xây dựng thể chế.
Thì lực lượng công an.
Chúng ta đã xây dựng cái.
Nghị định 42 về xây dựng công an xã chính quy.
Và đến nay chúng ta thấy là.
Chúng ta đã đưa gần 50.000 công an chính quy.
Xuống công an xã thị trấn.
Trên 8.873 xã thị trấn.
Trên toàn quốc.
Và cái việc tăng cường công an chính quy này.
Là cũng mục đích để xây dựng các lực lượng nòng cốt.
Để đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Và lực lượng công an xã thị trấn chính quy.
Khi xuống dưới địa bàn cơ sở.
Thì một trong cái chức năng công tác công an.
Quan trọng đấy là công tác vận động quần chúng.
Để tham gia bảo vệ an ninh.
Tổ quốc và đặc biệt là trong cái phong trào.
Toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Và thực tế chúng ta thấy chứng minh thời gian qua.
Thì lực lượng công an chính quy xuống địa bàn cơ sở.
Thì đã tạo được cái sự chuyển biến.
Rất tích cực về môi trường bình yên.
Cho từng thôn xóm bản làng.
Và các cái tổ dân phố.
Thế và một cái số liệu.
Chứng minh cho cái việc đó.
Trong 5 tháng vừa qua.
Phạm pháp hình sự trên địa bàn cả nước.
Giảm 12,15% so với năm 2021.
và giảm hai mươi ba sáu mươi bảy
So với năm 2019 trước khi có dịch.
Đấy là một cái điều chúng ta thấy là.
Sự đóng góp của quần chúng nhân dân.
Vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã hỗ trợ cho lực lượng công an.
Đảm bảo an ninh trật tự và đem lại sự bình yên.
Cho nhân dân. Vâng.
Rõ ràng là để phát triển các cái phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Được hiệu quả thực chất.
Thì chúng ta phải xây dựng với những cái sự phong phú.
Về hình thức cũng như là nội dung.
Để phù hợp với lại điều kiện hoàn cảnh.
Của từng địa bàn.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về các cái việc xây dựng này không ạ?
Về cái việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Thì như tôi nói ở trên đấy.
Bộ Công an đã ban hành cái thông tư.
một trăm hai mươi hai năm hai nghìn hai mươi một
Quy định về trách nhiệm của công an.
Các đơn vị địa phương trong việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Trong đấy quy định rất rõ.
Là các công an các đơn vị địa phương.
Căn cứ vào chức năng nhiệm vụ của mình.
Và căn cứ vào thực tế tình hình.
Tại các địa bàn và lĩnh vực công tác.
Thì sẽ chọn để xây dựng các cái mô hình.
Phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Phù hợp với lại.
Từng địa bàn, từng thời điểm cụ thể.
Thế và cũng giao trách nhiệm cho giám đốc công an địa phương.
Chỉ đạo việc này.
Và như tôi nói ở trên là hiện nay.
Khi chúng ta đã chính quy hóa công an 4 cấp đến cấp xã.
Thì cái vai trò xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Được đặt lên vai.
Của các đồng chí công an xã chính quy.
Và trong cái xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Thì chúng ta thấy rằng.
mản chất của việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc
Đó là công tác dân vận.
Thì tất cả mọi cán bộ chiến sĩ công an.
Trong lực lượng công an từ trung ương đến cơ sở.
Đều phải thực hiện tốt.
Cái dân vận trong công an nhân dân.
Và thực hiện tốt cái chỉ thị số 11.
năm hai nghìn hai mươi một của đồng chí bộ trưởng
Đổi mới công tác dân vận trong Công an Nhân dân.
Thì cái chỉ thị này cũng đã.
Bao hàm tất cả những mục yêu cầu.
Nội dung cần phải làm tại địa bàn cơ sở.
Khi lực lượng công an làm công tác dân vận.
Thưa đồng chí, thực tế thì là cán bộ.
Làm công tác phong trào và người dân.
Thì đều rất nhiệt tình và trách nhiệm với lại phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tuy nhiên thì cũng có những cái khó khăn.
Vướng mắc về mặt cơ chế chính sách.
Rồi là các điều kiện phương tiện vật chất.
Vậy thì đồng chí có thể chia sẻ những cái giải pháp.
Để tháo gỡ trong thời gian tới không ạ?
Giải pháp để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Mà chúng ta thấy thời gian vừa qua đấy.
Là khi mà chúng ta thực hiện.
Nghị định 42 về xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Thì một cái bộ phận.
Lực lượng nòng cốt mà hỗ trợ lực lượng công an.
Đấy là công an xã bán chuyên trách.
Thì hiện nay thì Bộ Công an đang tham mưu.
Chính phủ trình Quốc hội.
Xem xét thông qua cái luật lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Thì khi cái luật này được thông qua.
Thì nó cũng sẽ khắc phục được những cái hạn chế.
Trong cái chế độ chính sách.
Đối với những lực lượng nòng cốt tại cơ sở.
Là gồm có công an xã bán chuyên trách.
Bảo vệ dân phố và dân phòng.
Và tôi hy vọng rằng Quốc hội sẽ sớm thông qua.
Và Bộ Công an sẽ ban hành, Chính phủ sẽ ban hành nghị định.
Và Bộ Công an sẽ ban hành các thông tư.
Để đảm bảo các quyền lợi và chế độ chính sách.
Cho lực lượng này tại cơ sở.
Thế và một cái nữa là trong thời gian chờ.
Thông qua cái luật các lực lượng tham gia.
Bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Thì Bộ Công an cũng đã yêu cầu giám đốc công an.
Địa phương chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để trình hội đồng nhân dân.
Tiếp tục sử dụng cái lực lượng công an xã bán chuyên trách này.
Tham gia hỗ trợ lực lượng công an.
Đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Theo đúng cái pháp luật quy định.
Và hiện nay thì có khoảng 77.000 công an xã bán chuyên trách.
Cùng với bảo vệ dân phố và dân phòng.
Đang tiếp tục hỗ trợ lực lượng công an.
Đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Ở bên cạnh những cái khó khăn bất cập đó.
Thì rõ ràng là khi mà chúng ta xây dựng phong trào.
Thì ngoài cái việc xây dựng phong trào.
Thì chúng ta còn phải giữ gìn, phát huy và lan tỏa.
Cái phong trào đó được hiệu quả.
Vậy thì giải pháp ở đây là gì ạ?
Giải pháp này trong thời gian tới thì chúng tôi có mấy cái vấn đề.
Thứ nhất là chúng ta phải rà soát.
Và củng cố lại các mô hình.
Mà mang tính thiết thực và hiệu quả.
Vì bản chất ấy là khi.
Mà người dân tích cực tham gia vào.
Cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là khi quyền lợi chính đáng người ta.
Được bảo vệ.
Tức là cái sự bình yên của từng gia đình.
Từng thôn xóm, từng bản làng.
Thì người ta mới tích cực tham gia.
Thì như vậy chúng ta phải mang lại được lợi ích thiết thực.
Mô hình gì, phong trào gì.
Nhưng phải thiết thực.
Thì thứ nhất là chúng ta phải rà soát lại.
Các mô hình này trên địa bàn cả nước.
Trong 3.600 loại mô hình đấy.
Chúng ta đánh giá lại những cái nào cần thanh loại.
Chúng ta phân loại.
Những cái nào còn hoạt động tốt thì chúng ta củng cố.
Thứ hai là.
Chúng ta cần phải tăng cường sự lãnh đạo.
Của cấp ủy chính quyền.
Và sự phối hợp của Mặt trận Tổ quốc.
Và các ban ngành đoàn thể, các tổ chức chính trị xã hội.
Vào cái công tác này.
Chúng ta thấy là khi mà huy động được sức mạnh.
Của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Và người dân tham gia.
Thì cái sức mạnh này là vô địch.
Và sức mạnh vô địch thì chúng ta thấy rằng là.
Công tác phòng chống tội phạm.
Sẽ đạt hiệu quả rất là cao.
Đấy, và một cái nữa.
Theo tôi đấy là.
Trong cái phát động phong trào.
Toàn dân bảo vệ Tổ quốc này.
Và duy trì hiệu quả các mô hình này.
Thì một vấn đề nữa là nguồn lực cho cái này.
Chúng ta phải có nguồn lực để nuôi.
Mà nuôi như thế này thì chúng ta phải.
Phát huy được cái là xã hội hóa.
Xã hội hóa các cái nguồn lực.
Vào cái việc này thì cái vai trò.
Cấp ủy chính quyền và sự tham mưu của lực lượng.
Công an tại cơ sở là rất quan trọng.
Để làm sao để người dân là.
Tự giác tích cực.
Thế và tự phòng tự quản.
Tự nuôi mô hình và lực lượng công an chỉ tham mưu.
Và hướng dẫn thôi.
Thì tôi nghĩ là trong thời gian tới thì cái vai trò.
Tham mưu của lực lượng công an và cái vai trò.
Chỉ đạo quyết liệt của cấp ủy chính quyền.
Ngay tại địa bàn cơ sở là rất quan trọng.
xin được cảm ơn đại tá nguyễn thanh bình